Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khóa 12, nhiệm kỳ 2016-2021 đã bế mạc kỳ họp thứ ba.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã thông qua nhiều nghị quyết quan trọng khác phục vụ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Và ra nghị quyết thống nhất với đề án về đẩy mạnh phát triển kinh tế biển đảo giai đoạn hai nghìn.
tiêu đó mục tiêu phát triển kinh tế biển đảo giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tổng sản phẩm GDP của các huyện, thành phố ven biển tăng 6% một năm, sản lượng khai thác chế biến hải sản đạt 185.000 tấn.
Hàng hóa qua cảng biển tăng từ 3 đến 5.
Đến năm 2020, Quảng Ngãi có 22 trên 65 xã thuộc các huyện ven biển đảo.
Để đạt được mục tiêu này, tỉnh Quảng Ngãi sẽ xây dựng khu kinh tế Dung Quất thành trung tâm công nghiệp ven biển.
Phát triển hệ thống cảng biển, vận tải biển, phát triển kinh tế thủy sản toàn diện bền vững.
Kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thông qua 8 đề án, nội dung.
Trong đó những nội dung quan trọng như chính sách thu hút đầu tư, khuyến khích nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đô thị, tuyển chọn học sinh, sinh viên cử đi đào tạo, chế độ cho lực lượng dân quân tự vệ.